Phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm và các đồng phạm trong vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank được tiếp tục với phần thẩm vấn.
Bốn người là lãnh đạo của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn đã có mặt tại phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan theo quyết định triệu tập của hội đồng xét xử. Bốn cá nhân liên quan của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn.
bốn người là lãnh đạo của công ty lọc hóa dầu bình sơn
Đã chi trực tiếp cho ba khách hàng quan trọng gồm công ty lọc hóa dầu Bình Sơn, Tổng công ty Dầu khí Việt Nam và Vietso Petro.
Đối với công ty lọc hóa dầu Bình Sơn, bị cáo Thu cho biết tổng số tiền đã chi là gần 19 tỷ đồng.
Trả lời hội đồng xét xử về lời khai này của bị cáo Thu, cả bốn lãnh đạo của công ty lọc hóa dầu Bình Sơn đều phủ nhận và cho rằng mình không nhận tiền chi ngoài lãi suất.
Ông Đinh Văn Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Lọc Hóa Dầu Bình Sơn, khẳng định lời khai bị cáo Thu là bịa đặt và đề nghị tòa xử lý hình sự bị cáo về tội vu khống.
Khi đối chất với bốn người liên quan này, bị cáo Thu vẫn khẳng định lời khai trước đó của bị cáo là chính xác.
Phiên xét xử vụ đại án sẽ tiếp tục vào ngày 14 tháng 9 sau khi kết thúc phần thẩm vấn, chuyển sang tranh tụng.